Tình trạng ô nhiễm môi trường, mất cảnh quan đô thị từ những bãi rác tập trung đã làm ảnh hưởng đến đời sống người dân cũng như mỹ quan đô thị.
Nhiều người dân bức xúc khi phải sống cạnh bãi rác với mùi hôi thối nồng nặc, khói phủ trắng trời, gây ảnh hưởng đến sức khỏe và năng suất cây trồng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Rác đổ ngổn ngang với đủ chủng loại, từ những thứ khó phân hủy như bao ni lông đến các loại rác sinh hoạt.
Mùi hôi bốc lên nồng nặc, nhất là khi nắng gắt hay mưa xuống.
Đó là những hình ảnh trên đường vào bãi chôn lấp rác thải rắn tại xã Chư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Rác thải ở đây đã gây ô nhiễm nghiêm trọng từ nguồn nước đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của hàng trăm hộ dân xung quanh.
Và có khả năng dẫn đến những nguy cơ mắc các bệnh về đường tiêu hóa và hô hấp.
Nguồn nước ở đây thì quanh năm suốt tháng là nó đen sì à.
Từ mùa mưa cũng giống như mùa nắng.
Giờ thì nó hết nước, không thấy.
Nếu mà tưới tắm cho cây cà phê thì hồi xưa thì tưới được, chứ giờ thì không tưới được nữa.
Thứ nhất đó là cái bãi rác đó là khi gió mà từ bên hướng nam mà tạt về, phải không?
Là bắt đầu ví dụ như nó vừa tạt về một phát là bắt đầu ruồi.
Ruồi là không thể nào tưởng tượng được.
Cái đó là điểm thứ nhất.
Và điểm thứ nhì nữa là cái nguồn nước với lại cái mùi hôi thì tất nhiên là nó đã hôi rồi.
Cái đó là không nói ai cũng biết.

Nếu mà ví dụ như mà cán bộ ở trên không nhìn xuống không thấy được.
Thì hỏi trực tiếp trường học của Hàm Nghi.
Là tất cả một đứa học sinh nào nó cũng đều chấp đều là biết hết.
Rất là hôi chứ không phải là hôi mà gọi là câu là rất là hôi.
Theo thống kê của Sở Tài nguyên và Môi trường, toàn tỉnh có 17 bãi rác đang hoạt động.
Thì chỉ có hai bãi rác hợp vệ sinh.
Tình trạng ô nhiễm môi trường nước, không khí do rác thải sinh hoạt.
Gây ra đã đến mức cảnh báo, gây bức xúc cho người dân.
Mặc dù đã có những biện pháp khắc phục nhưng vẫn còn nhiều khó khăn về nguồn kinh phí.
Cơ bản là cái lượng rác của thành phố này là đều tập trung là đổ vào trong cái bãi rác ở xã Cư Bua.
Thì thực tế về cái môi trường thì rất là ảnh hưởng đến đời sống của bà con.
Đặc biệt thì gần đây là cái nước mà rò rỉ rác.
Nó có thấm thấu, nó chảy ra suối rất là nhiều.
Nó gây cái mùi hôi và đen, ảnh hưởng đến cái sản xuất của bà con.
Thì thực ra những cái phản ánh của người dân thì bản thân chúng tôi cũng đã có nắm được.
Và trên cơ sở đó thì tụi tôi cũng đã phối hợp với thực tại chính quyền địa phương.
Và nghiên cứu những cái phương án để xử lý cái vùng này.
Thực tế trên cho thấy việc người dân đang chịu ảnh hưởng nghiêm trọng.
từ các bãi rác thải đang ở mức báo động

Các ngành chức năng ngoài việc đưa ra quy trình xử lý phù hợp.
Thì việc quy hoạch các bãi rác cũng cần điều chỉnh nhằm tránh việc ô nhiễm môi trường.
Để bảo vệ môi trường sống của người dân.